Nhiều tỉnh thành trên cả nước vừa tổ chức các đại hội thi đua yêu nước.
Với nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến được tôn vinh.
Trong đó tại Bình Thuận, Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 8 giai đoạn
Đã được tổ chức với sự tham dự của 256 tập thể cá nhân điển hình của giai đoạn.
2015-2020. Thấm nhuần lời dạy của Bác, thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Những người thi đua là những người yêu nước nhất.
5 năm qua, với tinh thần đoàn kết, năng động, sáng tạo, quyết tâm thi đua xây dựng tỉnh Bình Thuận văn minh, giàu đẹp.
Các phong trào thi đua yêu nước được các cấp các ngành trong tỉnh triển khai sâu rộng trong cả hệ thống chính trị.
Và trên tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội, nhiều gương điển hình tiên tiến của tập thể và cá nhân đã được phát hiện và nhân rộng.
Tại đại hội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã phát động phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2020-2025.
Với khẩu hiệu đoàn kết, đổi mới, sáng tạo, quyết tâm xây dựng tỉnh Bình Thuận phát triển nhanh, bền vững, văn minh, giàu đẹp vì hạnh phúc của nhân dân.
Cùng ngày, tỉnh Bình Phước đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước tỉnh lần thứ 5 năm 2020 với sự tham dự của gần 500 đại biểu.
Phong trào thi đua yêu nước trong 5 năm qua tại Bình Phước được đánh giá ngày càng thiết thực, hiệu quả hơn trên mọi lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng bình quân của tỉnh ước đạt 7,2.
Ước thu ngân sách năm 2020 đạt 10.000 tỷ đồng, GDP đầu người đạt 67,3 triệu đồng.
Thu hút đầu tư nước ngoài 800 dự án với vốn đăng ký 50.000 tỷ đồng.
Tại đại hội, tỉnh Bình Phước đã truy tặng 7 danh hiệu Mẹ Việt Nam anh hùng cho 7 thân nhân Mẹ Việt Nam anh hùng.
Vinh danh 45 công dân Bình Phước tiêu biểu thế hệ năm 1975, tuyên dương khen thưởng 94 gương điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua yêu nước.
Ngày 17 tháng 9, tỉnh An Giang cũng đã.
Long trọng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 6 năm 2020.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua yêu nước ở An Giang liên tục phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Là một trong những địa phương đi đầu trong các phong trào xã hội từ thiện với rất nhiều mô hình hay, cách làm mới đã nhận được bằng khen, giấy khen của các cấp.
Nhân dịp này, tỉnh An Giang đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước cho hai cá nhân và trao huân chương lao động hạng nhì và hạng ba cho 11 tập thể và cá nhân.